Bản tin tiếp tục với các thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới cho biết đã chính thức tuyên bố đại dịch COVID-19 không còn là tình trạng khẩn cấp y tế toàn cầu.
Mức cảnh báo cao nhất của tổ chức này, qua đó đánh dấu sự kết thúc mang tính biểu tượng với dịch bệnh đã dẫn đến tình trạng phong tỏa ở nhiều nơi.
Gây ảnh hưởng đến kinh tế toàn cầu và khiến gần 7 triệu người tử vong trên toàn thế giới.
Cùng với tuyên bố trên, Tổng Giám đốc WHO cũng cảnh báo thế giới vẫn cần hết sức thận trọng trước rủi ro gây ra do các biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Quan chức WHO ước tính trên phạm vi toàn cầu, số người tử vong do COVID-19 có thể lên tới ít nhất 20 triệu người.
Cao gần gấp 3 lần số liệu thống kê chính thức khoảng 6,9 triệu người tử vong.
Đến ngày 3 tháng 5, số liệu chính thức cho thấy có hơn 765 triệu người đã mắc căn bệnh này.
who đưa ra tuyên bố covid mười chín là một bệnh nhân đáng chú ý
Đại dịch vào tháng 3 năm 2020, thời điểm dịch bắt đầu lây lan mạnh mẽ.
Theo dữ liệu của WHO, tỷ lệ tử vong do COVID-19 đã giảm từ mức kỷ lục hơn 100.000 người một tuần trong tháng 1 năm 2021.
xuống còn hơn ba năm trăm linh người một tuần trong tuần từ ngày mười bốn đến hai mươi một tháng bốn vừa qua